Quốc hội đã chính thức thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Theo đó, Quốc hội đã quyết định không giữ hợp đồng không xác định thời hạn kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Đồng nghĩa với việc không còn viên chức suốt đời, trừ những người làm việc ở vùng có điều kiện khó khăn.
Theo luật vừa thông qua, tất cả các trường hợp viên chức được tuyển dụng mới sau khi luật này có hiệu lực.
Sẽ thực hiện ký kết hợp đồng làm việc xác định thời hạn, không ký hợp đồng không xác định thời hạn.
Kể cả đối với trường hợp sau khi kết thúc hợp đồng xác định thời hạn lần.
Trừ viên chức được tuyển dụng mới vào đơn vị sự nghiệp công lập ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Quy định này áp dụng đối với viên chức được tuyển dụng sau ngày luật này có hiệu lực.
Ngày 1 tháng 7 năm 2020, viên chức đã được tuyển dụng trước đó.
Cơ bản không có sự thay đổi về chế độ hợp đồng làm việc so với hiện hành.